Thưa quý vị, trong những năm qua, với sự bùng nổ của Internet và smartphone,
Đã tạo ra rất nhiều dịch vụ hứa hẹn.
Mỗi năm có hàng loạt nền tảng về công nghệ ứng dụng cho di động ra mắt trên thế giới.
Nếu như trước đây thị trường ứng dụng tại Việt Nam vẫn chỉ được biết đến.
Chủ yếu về các lĩnh vực về game hay là giải trí.
Thì hiện tại đã có rất nhiều ứng dụng di động về mọi lĩnh vực trong đời sống.
Được ra đời, đáp ứng nhu cầu của xã hội.
Từ các lĩnh vực kinh doanh, dịch vụ cho đến các hoạt động phi lợi nhuận.
Đều xây dựng và phát triển những ứng dụng độc đáo cho riêng mình.
Phát triển ứng dụng trên di động đang được rất nhiều doanh nghiệp công nghệ thông tin lớn.
Và các start up công nghệ quan tâm theo đuổi.
Những cơ hội và thách thức hiện nay trong lĩnh vực này là như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Application hay còn được gọi tắt là app là những ứng dụng được.

Chạy trên những thiết bị di động phổ biến như điện thoại thông minh, máy tính bảng.
Hiện có hai hệ điều hành phổ biến dành cho người dùng smartphone là Android và iOS.
Tương ứng với đó là hai kho ứng dụng di động khổng lồ không ngừng được cập nhật là CH Play và App Store.
Sự ra đời của các ứng dụng di động giúp kết nối thương mại, kích thích tiêu dùng trực tuyến.
Tăng tương tác xã hội và cung cấp đa dạng các loại hình dịch vụ trên môi trường số.
Do đó, trong những năm gần đây, lập trình và thiết kế ứng dụng di động đã trở thành một lĩnh vực xu hướng công nghệ phát triển rầm rộ.
Thay đổi hoàn toàn cách thức tiếp cận của người dùng cũng như chiến lược marketing của các doanh nghiệp.
Theo các công bố mới đây, phát triển ứng dụng di động có tiềm năng trở thành trụ cột của ngành phần mềm Việt Nam.
Báo cáo của Data AI and AppMagic cho biết, với 4,2 tỷ lượt tải của các ứng dụng phát hành bởi các nhà phát triển trong nước.
Thì Việt Nam đã vươn lên đứng thứ tư toàn cầu về lượt tải ứng dụng trên CS Play của Google.
Việt Nam hiện có 7 ứng dụng với số lượng người dùng trên 10 triệu người và 11 ứng dụng có từ 5 đến 10 triệu người dùng.
Việt Nam cũng có 4 nhà phát triển ứng dụng lọt vào bảng xếp hạng top 50 công ty toàn cầu.
Có nhiều ứng dụng mới vượt mốc 100.000 lượt tải xuống năm 2019.
Nhu cầu cao, thị trường lớn là những thuận lợi để ngành thiết kế ứng dụng di động lớn mạnh.
Bên cạnh đó, còn phải kể đến sự phát triển của hạ tầng viễn thông, sự chuyên nghiệp của đội ngũ nhân sự, sự hỗ trợ của chính sách chuyển đổi số.
Với cái thị trường này.
Với cái internet và người dùng sử dụng smartphone tại Việt Nam đang là rất lớn và đặc biệt là không thể thiếu đối với người dân Việt Nam.
Qua các cái ứng dụng ví dụ như là thanh toán trực tuyến này, học online này, mua sắm này, rồi là thanh toán các dịch vụ ngân hàng.
Đều phải sử dụng những ứng dụng di động trên nền tảng điện thoại.
đặc biệt là đối với việt nam với nguồn lao động mới có chi phí thấp
Nguồn lao động.

So với các quốc gia khác thì đây cũng sẽ là một cái thị trường vô cùng tiềm năng cho các công ty về phần mềm ở ngoài nước cũng như là trong nước.
Và thậm chí là có cả những cái startup mới để tạo cái thị trường cạnh tranh trong cái lĩnh vực ứng dụng và thiết kế di động.
Là một trong những nhà phát triển app di động ví điện tử, sản phẩm của đơn vị này hiện đang khá phổ biến trên thị trường với hơn 6 triệu người dùng.
Để thu hút người dùng và tạo lợi thế cạnh tranh so với những sản phẩm đang có mặt trên thị trường.
Đội ngũ phát triển ứng dụng luôn phải đổi mới, cập nhật thêm nhiều tính năng tiện ích.
Các nhà phát triển sản phẩm, các anh phải sẵn sàng cái nguồn vốn để duy trì trước mắt là tạo được thói quen của người dùng đã.
Trước khi họ trở thành trung thành với ứng dụng của mình.
Đấy là một bài toán dài hơi và thực sự là cần các bạn nhà phát hành, các bạn cần phải cân nhắc rất là kỹ trước khi bước chân vào bất kỳ thị trường nào.
Có nhiều tiềm năng, cơ hội để phát triển.
Nhưng hiện tại ngành thiết kế lập trình ứng dụng di động Việt Nam cũng gặp phải không ít khó khăn thách thức.
Theo các số liệu thống kê, vòng đời của các ứng dụng di động do Việt Nam sản xuất trung bình chỉ kéo dài từ 1 đến 3 năm.
Khá thấp so với sản phẩm của các nước như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Chính vì vậy, để có thể tồn tại trong môi trường với tốc độ đào thải cực cao của các kho ứng dụng.
Bài toán về nâng cao chất lượng sản phẩm luôn cần phải được quan tâm.
Khi làm ra sản phẩm phải đặt luôn là chúng ta sẽ cạnh tranh ở cái tầm thế giới.
Thì khi đấy về mặt chất lượng, về mặt nội dung, về mặt giá cả.
Nó sẽ là ba cái yếu tố tiên quyết để các doanh nghiệp Việt Nam có thể làm ra các ứng dụng.
Đông đảo người Việt Nam dùng được và cạnh tranh với các cái ứng dụng, các sản phẩm của quốc tế.
Để phát triển một ứng dụng, các nhà sản xuất luôn phải tìm hiểu kỹ nhu cầu của thị trường.
Sau đó mới lên ý tưởng, thiết kế, lập trình, tiến hành chạy thử nghiệm và đưa ứng dụng ra thương mại hóa.
Theo các chuyên gia, hiện nay các công ty công nghệ trong nước chưa thực sự đầu tư nhiều.
Vào khâu nghiên cứu thị trường để tìm hiểu người dùng cần gì.
Vì vậy, số lượng ứng dụng tuy nhiều nhưng chất lượng sản phẩm chưa tương xứng.
Bên cạnh đó, tại Việt Nam, các trường đào tạo chính quy về ngành lập trình di động không nhiều.
Các chương trình đào tạo cũng chưa đáp ứng được đầy đủ các yêu cầu của nhà tuyển dụng.
Dẫn đến thiếu đội ngũ lập trình viên chất lượng cao để có những sản phẩm nổi bật.
Thế mạnh của chúng ta đó là mọi người thấy cái khả năng chúng ta nắm bắt được những cái sản phẩm.
Những cái trend hay là những cái nội dung mới rất là tốt, rất là nhanh nhạy.
Và chúng ta có thể làm những cái sản phẩm đơn giản rất là tốt so với các nước bạn.
Tuy nhiên thì cái điểm mà chúng ta đang gọi là yếu thế hơn hay chậm hơn các cái nước phát triển.
Đó là những cái sản phẩm mà cần yêu cầu công nghệ kỹ thuật cao.
Cũng như độ phức tạp về mặt thiết kế sản phẩm.
Thì chúng ta lại đang đi chậm hơn.
Sự thay đổi từng ngày trong lĩnh vực thiết kế, lập trình di động.
Đòi hỏi lập trình viên phải luôn trau dồi học hỏi, cập nhật kiến thức.
Thực tế này khiến cho các cơ sở đào tạo của các trường đại học chính quy.
Chưa bắt kịp với việc thay đổi giáo trình đào tạo.
Khoảng trống sau khi tốt nghiệp ra trường là rất lớn.
Từ đó khó đáp ứng được những nhu cầu cho doanh nghiệp tuyển dụng.
Hiểu được vấn đề này, nhiều trung tâm đào tạo về lập trình công nghệ thông tin đã ra đời.
Để đáp ứng nhu cầu tự đào tạo nhân lực trong ngành công nghệ thông tin nói chung.
Và lập trình các ứng dụng di động nói riêng.
T Plus hiện nay đang đào tạo cái thứ nhất là theo chuẩn giáo trình của doanh nghiệp.
Chúng tôi sẽ đào tạo theo đơn đặt hàng của doanh nghiệp.
Và cái thứ hai là chúng tôi đánh mạnh về chất lượng giảng dạy.
Tất cả đội ngũ giảng viên ở IT Plus hiện nay đều phải là giảng viên đến từ doanh nghiệp.
Và có nhiều năm kinh nghiệm trong ngành lập trình ứng dụng di động.
Để chúng tôi đào tạo thực tế trên các dự án và nhu cầu thực tế của doanh nghiệp.
Và cái thứ ba là sau khi mà đào tạo xong thì chúng tôi sẽ có các chương trình như là giới thiệu việc làm cho các học viên.
Hoặc là khi mà các bạn nào yếu thì chúng tôi cam kết là đào tạo đến khi mà làm được việc.
Thì chúng tôi mới gọi là hoàn thành khóa học.
Trung tâm cũng cung cấp cho em đủ hành trang kiến thức và những kỹ năng về lập trình ứng dụng di động ạ.
Sau bài cuối khóa thì em cũng khá là tự tin.
Để có thể ứng tuyển vào những công ty lập trình ứng dụng di động.
Bên cạnh việc đào tạo nguồn nhân lực, các đơn vị cơ quan quản lý nhà nước cũng cần có những cơ chế chính sách cụ thể.
Định hình nền công nghiệp phần mềm một cách rõ ràng và tạo ra nhiều sân chơi về lập trình.
Thiết kế ứng dụng di động hơn nữa để có thể kết nối các doanh nghiệp.
Tìm kiếm những tài năng, khơi dậy đam mê cho các bạn trẻ.
Qua đó phát triển thị trường thiết kế, lập trình ứng dụng di động tại Việt Nam.
Công việc của những người hiệp hội, những người làm hiệp hội, những người cơ quan quản lý chính sách.
Và định hình câu chuyện là Việt Nam sẽ hướng đến đâu, tìm kiếm những cái thị trường nào đấy tiềm năng cho các doanh nghiệp đó.
Và quan trọng nhất là câu chuyện là kết nối các doanh nghiệp lại với nhau.
Vừa chia sẻ nguồn lực, vừa định hình những cái câu chuyện mình sẽ làm như thế nào.
Lúc đấy nó mới gọi là một ngành công nghiệp, lúc đấy nó mới gọi là một thị trường đầy đủ.
Trong kỷ nguyên số, ngành lập trình di động được dự báo sẽ còn phát triển mạnh mẽ.
Trong tương lai, các doanh nghiệp khi tham gia sâu vào thị trường này cần có chiến lược đầu tư.
Nghiên cứu thị trường đúng đắn.
Không chỉ về vốn mà còn về phát triển nội dung và giao diện cũng cần phải sáng tạo.
Bảo đảm tính tiện ích cao, linh hoạt và tùy biến sát với nhu cầu của người dùng.
Còn đối với những bạn trẻ có đam mê theo đuổi con đường này.
Cần trau dồi kiến thức, cập nhật những xu hướng, đáp ứng nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp.
Để có thể tồn tại và phát triển trong thị trường có sự cạnh tranh vô cùng khốc liệt này.
Chương trình Chuyển động số tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.